Công an tỉnh Đồng Nai tổ chức tiêu hủy hơn 3.000 vũ khí, công cụ hỗ trợ đã được lực lượng chức năng thu giữ và người dân tự nguyện giao nộp trong năm 2020.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông, Bình Phước thu giữ hàng chục nghìn chai nước tăng lực giả.
Lực lượng chức năng đã tiêu hủy 450 khẩu súng các loại, hơn 2.400 công cụ hỗ trợ là dao, lê, mã tấu.
Ngoài ra trong năm 2019, Công an tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận thu 108 quả lựu đạn, 2 quả bom, hơn 5.300 viên đạn các loại.
Để động viên khích lệ người dân tự nguyện giao nộp vũ khí, Công an tỉnh Đồng Nai đã chi thưởng với tổng số tiền hơn 390 triệu đồng.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, bên cạnh vai trò chính của lực lượng công an, việc huy động người dân tích cực giao nộp vũ khí, công cụ hỗ trợ và tham gia tố giác về việc tàng trữ, sử dụng vũ khí trái phép có ý nghĩa rất quan trọng.
Qua đó giúp lực lượng công an đấu tranh để kiềm chế và kéo giảm các loại tội phạm liên quan trên địa bàn, nhất là tình trạng các băng nhóm sử dụng vũ khí để giải quyết mâu thuẫn.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông, Bình Phước thu giữ hơn 20.000 chai nước tăng lực Number One giả tại một số hộ kinh doanh trên địa bàn các tỉnh này trong quá trình mở rộng điều tra.
Đồng thời ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Trần Minh Hải là chủ cơ sở sản xuất hàng giả. Ngoài ra.
Công an tỉnh Đồng Nai còn phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Sài Gòn Phương Nam tại khu công nghiệp Tân Thới Hiệp, phường Hiệp Thành, quận 12, thu giữ gần 1.700 chai nước màu vàng không nhãn mác cùng nhiều giấy tờ liên quan.
Hiện, vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng.